Không có chuyện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu vừa đóng mới tàu cá đã hỏng cho ngư dân Bình Định.
Thậm chí công ty này chưa hề đóng mới một tàu cá vỏ sắt nào cho ngư dân theo Nghị định 67.
Đó là thông tin mới nhất được lãnh đạo công ty Nam Triệu có trụ sở tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đưa ra vào sáng nay.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu khẳng định.
Hiện trên địa bàn thành phố Hải Phòng nói chung và huyện Thủy Nguyên nói riêng chỉ có duy nhất một công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu.
Nasico, đơn vị thành viên của Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy SBIC.
Và đến nay, công ty chưa hề đóng mới một tàu cá nào cho ngư dân theo Nghị định 67 năm 2014 của Chính phủ.
Do đó, những thông tin về việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu đóng tàu cá cho ngư dân Bình Định vừa đóng mới đã hỏng là hoàn toàn không đúng sự thật.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu 5 triệu chúng tôi là cũng đã ký được một số các cái đơn hàng đóng tàu lớn cũng như là có kỹ thuật cao.
Vì vậy, chúng tôi đã tập trung thực hiện các cái hợp đồng đã ký kết đối với khách hàng và chúng tôi chưa có điều kiện để tham gia đóng tàu cá vỏ thép cho ngư dân.
Và tôi khẳng định đến thời điểm này là.
Công ty chúng tôi chưa đóng một chiếc tàu cá nào vỏ thép cho ngư dân đến thời điểm này.
Phó Tổng Giám đốc Phùng Văn Khôi cũng cho hay, triển khai thực hiện Nghị định 67 năm 2014 của Chính phủ, công ty đã tích cực quảng bá, xúc tiến việc đóng mới các tàu cá vỏ sắt cho bà con ngư dân miền Bắc và miền Trung.
Tuy nhiên, do tại thời điểm này, công ty tiếp nhận nhiều đơn hàng đóng mới các tàu cỡ lớn và tàu kiểm ngư cho khách hàng trong và ngoài nước.
Đây là những sản phẩm chủ lực phù hợp với năng lực thiết bị hiện có và phải tập trung thực hiện.
Nên công ty chưa hề đóng mới một tàu cá vỏ thép nào cho ngư dân.